Những năm qua, ngành y tế Vĩnh Phúc đã đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế hiện đại.
Ứng dụng nhiều phương pháp mới trong chẩn đoán, điều trị bệnh.
Qua đó, chất lượng khám chữa bệnh tại tuyến y tế cơ sở được nâng lên và ngày càng thu hút nhiều bệnh nhân.
Góp phần giảm tải cho các cơ sở y tế tuyến trên.
Năm 2014, Trung tâm Y tế huyện Yên Lạc được hợp nhất từ Bệnh viện Đa khoa.
Trung tâm Y tế dự phòng và Trung tâm An toàn vệ sinh thực phẩm.
Theo mô hình mới, trung tâm thực hiện hai chức năng vừa điều trị, vừa dự phòng với 15 khoa và 17 trạm y tế xã, thị trấn.
Từ năm 2014 đến nay, trung tâm dành hơn 14 tỷ đồng cho các công tác duy tu, bảo dưỡng, sửa chữa hạ tầng.
Nhờ việc sử dụng hạ tầng cơ sở hợp lý, Trung tâm Y tế huyện Yên Lạc đã có điều kiện thành lập.
Và đưa đơn nguyên chạy thận nhân tạo đi vào hoạt động, tạo thuận lợi cho bệnh nhân.
Bị các bệnh về thận được chuyển về điều trị tại huyện, giảm tải cho y tế tuyến trên. Mấy năm gần đây thì chúng
Đến khám bệnh ở đây thì nói chung là từ trước tiên là bắt đầu vào thì nó bệnh viện thì nó sạch sẽ lắm, nó không có mùi vị nọ kia. Nói chung là các cái phòng khám khi là các bác sĩ khám hoặc là người ta tư vấn cho mình là chúng tôi thấy cái đây rất là tốt. Đến nay, trung tâm đã thực hiện được gần 70% kỹ thuật theo phân tuyến.
Được thực hiện nhiều kỹ thuật vượt tuyến.
Tỷ lệ thực hiện kỹ thuật theo phân tuyến tăng gần 20% so với năm 2007.
Bình quân mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận từ 200 đến 230 bệnh nhân điều trị nội trú.
Đến 500 bệnh nhân điều trị ngoại trú, góp phần giảm tỷ lệ chuyển tuyến.
Với những cái kỹ thuật ở đây chúng tôi làm được là đã được sự quan tâm của Sở Y tế.
Đã đầu tư cho chúng tôi máy cắt lớp vi tính 32 dãy và máy.
Xét nghiệm sinh học và một số các máy xét nghiệm khác đã đảm bảo được để cho một trung tâm y tế hạng 3 hoạt động đầy đủ.
Ngoài cái đó thì chúng tôi cũng đã liên kết, liên danh cùng với Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Mời các bác sĩ có trình độ cao và có kinh nghiệm về để khám và chữa bệnh cho nhân dân trong huyện vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Hiện nay, tỉnh Vĩnh Phúc có 9 trung tâm y tế, 137 trạm y tế xã, phường, thị trấn.
88 trên 137 trạm y tế xã đạt chuẩn theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về y tế giai đoạn.

chín mươi bảy tám trạm y tế có bác sĩ xây dựng và triển khai nhiều cơ chế chính sách đãi ngộ tại các đơn vị y tế nhằm thu hút cán bộ có chuyên môn cao về làm việc tại các tuyến y tế cơ sở

Đãi ngộ tại các đơn vị y tế nhằm thu hút cán bộ có chuyên môn cao về làm việc tại các tuyến y tế cơ sở.
Đây sẽ là điều kiện thuận lợi để các đơn vị y tế hoạt động, phát triển khoa học kỹ thuật, làm tốt hơn nữa nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe của nhân dân.